Chi cục Kiểm lâm tỉnh Hà Tĩnh đã xác định được nguyên nhân ban đầu gây cháy 30 ha rừng tại huyện Vũ Quang và Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh là do người dân thắp hương.
Thông tin ban đầu về nguyên nhân gây cháy rừng, ông Trương Quốc Long, Phó Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh cho biết.
Nguyên nhân ban đầu thì chúng tôi xác định là do người dân đi thắp hương ở nghĩa trang ở xã An Phú.
Từ đấy là nó cháy qua từ xã An Phú này lan sang Sơn Trà, Hương Sơn.
Thiệt hại ban đầu sơ bộ thì chúng tôi ở chỗ An Phú, xã An Phú thì khoảng 4 hecta.
Chủ yếu là rừng thông, keo và cao su.
Thứ hai là ở chỗ xã Sơn Trà thiệt hại khoảng 26 ha.
Cũng là chủ yếu là keo với cao su.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 29 tháng 6, một đám cháy nhỏ xuất phát từ khu vực đồi trọc gần nghĩa trang xã Ân Phú, huyện Vũ Quang.
Sau đó lan rộng ra các khoảng rừng thực bì ở xã Sơn Long, Sơn Trà, huyện Hương Sơn.
Chính quyền huy động khoảng 500 người tham gia tạo đường băng cản lửa.
Do địa hình đồi núi dốc, nhiều cây bụi khiến lửa bén nhanh, gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng cứu hỏa.
Đến rạng sáng ngày 1 tháng 7, sau nhiều nỗ lực, các lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được đám cháy rừng.